Liên quan đến vụ cây phượng bật gốc ngã đổ giữa sân trường trung học cơ sở Bạch Đăng, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh vào sáng ngày 26 tháng 5.
Trong số 17 em học sinh bị thương, có 4 trường hợp bị thương nặng đang được các bệnh viện tích cực điều trị.
Trong số 4 học sinh bị thương nặng được Bệnh viện Nhi Đồng 2 tiếp nhận điều trị.
Hai em bị gãy xương cẳng tay, chấn thương cột sống, chấn thương bụng kín, vừa được phẫu thuật trong sáng ngày 27 tháng 5.
Hai trường hợp còn lại đang được theo dõi tại khoa ngoại thần kinh, dự kiến sẽ được cho xuất viện vào ngày 28 tháng 5 sau khi kiểm tra sức khỏe, sinh hiệu một lần nữa.
Các học sinh gặp nạn được cấp cứu chữa trị tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 và Bệnh viện An Sinh.
Ba học sinh đã được về nhà, tuy nhiên vẫn được theo dõi sức khỏe tâm lý cho đến khi bình phục hoàn toàn.